Từ sáng ngày 25 tháng 9 đến nay, trên tuyến đê tả sông Bưởi thuộc thôn Định Hưng.
Xã Thạch Định, huyện miền núi Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra hai điểm sạt lở.
Đe dọa đến tính mạng nhà cửa của hàng chục hộ dân sống quanh vùng.
Hiện chính quyền địa phương đã cắm gọc gia cố và gắn biển cảnh báo, hạn chế người dân qua lại khu vực này.
Theo phản ánh của người dân, tuyến đê tả sông Bưởi đoạn chảy qua thôn Định Hưng.
Xã Thạch Định, huyện miền núi Thạch Thành, bị sạt lở tại hai điểm với chiều dài hơn 50 mét.
Chiều sâu hơn 20 mét. Tại khu vực lân cận các điểm sạt lở có chiều dài gần 500 mét.
Đang tiếp tục xuất hiện nhiều vết rạn nứt, sụt lún ảnh hưởng đến đời sống nhà ở của 30 hộ dân trên 100 nhân khẩu. Cái rạng sáng ngày 25 là em nghe dầm cái là một bữa.
Đó là mưa to. Thế là em mới ra thì thấy là nó sạt lở hết cả cái khu công trình phụ với cái khu trên này xuống. Thì bây giờ là cái khu dãy bờ sông em cũng mong muốn là Đảng và Nhà nước và chính quyền địa phương giúp đỡ cho những cái hộ dân xung quanh những cái dãy bờ sông này có một cái nơi ở mới ổn định, sống ổn định hơn. Sau khi xảy ra sạt lở, chính quyền địa phương đã cùng người dân vận chuyển đồ đạc, di rời đến nơi an toàn.
Đồng thời tổ chức cắm cọc gia cố, gắn biển cảnh báo, hạn chế người dân đi lại khu vực sạt lở.
Chúng tôi cũng đã nhanh chóng huy động lực lượng dân quân tự vệ hỗ trợ cùng với gia đình và chính quyền địa phương.
Di chuyển là đồ đạc.
Rồi cắm biển cảnh báo và nhắc nhở hộ dân là thực hiện đúng theo cái quy định về hạn chế đi lại là tại khu vực sạt lở ven sông.
Nguyên nhân ban đầu được Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Thạch Thành xác định.
Đó là do những ngày gần đây mưa lớn từ thượng nguồn sông Bưởi làm cho mực nước sông lên nhanh đột ngột, chảy xiết.
Đã làm thay đổi dòng chảy từ bờ hữu sang bờ tả, gây hiện tượng sạt lở.
Hiện các phương án ứng phó đã được các địa phương triển khai.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão cũng đã chuẩn bị cái phương án gồm có hệ thống cọc tre rọ đá trước mắt.
Để bảo đảm và các hệ thống biển cảnh báo để bảo đảm an toàn.
Và trong tương lai thì chúng tôi cũng đề nghị để bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Thì cũng đề nghị nhà nước đầu tư về kinh phí để kè hệ thống đê ở khu vực này để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhân dân.
Trước thực trạng đê tả sông Bưởi bị sạt lở.
Ubnd huyện Thạch Thành cùng các ngành chức năng đã đến khảo sát tình hình.
Và lên phương án di rời các hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Và hỗ trợ kinh phí tìm nơi ở mới để sớm ổn định cuộc sống.